Ngày 24 tháng 8, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Vĩnh Phúc về thực hiện nhiệm vụ tháo gỡ khó khăn, Giải ngân các cái dự án trọng tâm là các cái dự án trong bối cảnh đại dịch Covid-19 khẩn trương giải phóng mặt bằng, thi công, giải ngân. vướng mắc cho sản xuất kinh doanh và đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đề nghị tỉnh Vĩnh Phúc cần tập trung hoàn thiện và hướng dẫn triển khai thống nhất toàn tỉnh hệ thống thông tin về đầu tư, giải ngân vốn ngân sách nhà nước theo quy định.
Người đứng đầu chính quyền các cấp tích cực chủ động rà soát, tháo gỡ hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền giải quyết các vướng mắc liên quan đến thủ tục đầu tư, tăng cường quản lý nhà nước trên các lĩnh vực đất đai, tài nguyên, Cần phân loại các cái dự án đầu tư công, đó là những cái dự án đã hoàn thành cần khẩn trương thực hiện quyết toán. Đối với những cái dự án có khả năng hoàn thành trong năm 2000 thì tập trung tháo gỡ vướng mắc khó khăn, chỉ quyết rà soát, kiên quyết điều chuyển nguồn vốn đầu tư công từ bảo vệ môi trường khu công nghiệp, đô thị, nông thôn, nâng cao chất lượng cải cách thủ tục hành chính, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra công vụ, xử lý ngăn chặn tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, tập trung tổ chức thành công Đại hội. tiếp tục thực hiện nghị quyết số 84 ngày 29 tháng 20.
Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng. Về các kiến nghị của tỉnh, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị các bộ ngành liên quan nghiên cứu, rà soát, tham mưu cho Chính phủ để có giải pháp tháo gỡ.